Kỳ họp lần thứ 43 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào về hợp tác song phương đã kết thúc thành công tốt đẹp.
Tại kỳ họp, hai bên đã ký kết 17 văn kiện hợp tác trên các lĩnh vực.
Việt Nam tiếp tục giúp đỡ Lào trong nhiều dự án, đặc biệt là tăng vốn viện trợ không hoàn lại của Việt Nam dành cho Lào thêm 10%.
Tăng suất học bổng cho học sinh sinh viên Lào thêm 10%.
Đồng thời Việt Nam ủng hộ giúp đỡ Lào trong việc giải quyết các khó khăn về kinh tế hiện nay.
Giúp Lào có nguồn nhân lực để phát triển đất nước trong thời gian sắp tới.
Dưới sự chứng kiến của hai thủ tướng, các bộ ngành cơ quan hai nước đã ký kết 17 văn kiện hợp tác trên các lĩnh vực.
Hai bên đã đưa ra nhiều biện pháp mạnh mẽ, thiết thực, đặc biệt khuyến khích các địa phương, bộ ngành.
Hỗ trợ hợp tác giúp đỡ nhau trên tinh thần hạt muối cắn đôi, cọng rau sẻ nửa tỉnh nghĩa giữa hai nước Việt Lào.
Trên tinh thần quan hệ đặc biệt, tin cậy lẫn nhau, hai bên khẳng định sẽ phối hợp chặt chẽ, ủng hộ nhau trên các diễn đàn khu vực và thế giới. Nhất.
Là trong hợp tác ASEAN, ASEM, Liên Hợp Quốc và Diễn đàn Hợp tác Mekong.
Các nội dung hợp tác này đã được cụ thể hóa bằng 17 văn kiện kỳ họp mà hai bên đã ký kết trao đổi hôm nay.